Sở Xây dựng Hà Nội vừa công bố danh sách 372 hộ gia đình được mua nhà tái định cư trên địa bàn thủ đô.
Nhưng chưa liên hệ với ban quản lý các công trình nhà ở và công sở ký hợp đồng mua bán nhà.
Cũng chưa nộp tiền và nhận nhà.
Tình trạng nhà tái định cư xây dựng xong nhưng không có người đến nhận, bỏ hoang, không có người ở.
Không phải là chuyện hiếm ở Hà Nội.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, trong thời gian 60 ngày kể từ ngày thông báo.
Những hộ dân có tên trong danh sách vẫn không liên hệ với ban quản lý để hoàn tất thủ tục mua nhà.
Sẽ được tổng hợp báo cáo cấp thẩm quyền xử lý theo quy định.
Tình trạng nhà tái định cư xây dựng xong nhưng không có người đến nhận không phải mới xảy ra tại Hà Nội.
Trước đó, Công ty cổ phần xây dựng số 3 Hà Nội từng phải đề xuất thành phố cho phép phá bỏ toàn bộ.
Ba tòa nhà tái định cư tại Sài Đồng, bởi xây dựng xong cách đây hơn 10 năm nhưng các hộ dân không đồng ý.
Việc nhận tái định cư bằng căn hộ mà phải là đất nền.